Trong chiều nay, Quốc hội đã thảo luận tại hội trường về dự án luật trách nhiệm bồi thường của nhà nước sửa đổi.
Các đại biểu đã thẳng thắn nêu những ý kiến còn băn khoăn xung quanh trách nhiệm của các cơ quan có liên quan.
Luật trách nhiệm bồi thường của nhà nước hiện nay quy định chưa rõ ràng việc xác định cơ quan giải quyết bồi thường trong nhiều tình huống.
Nên đã gây khó khăn cho công tác bồi thường cũng như trong việc thực hiện yêu cầu bồi thường.
Dẫn tới hiện tượng né tránh, đùn đẩy trách nhiệm giải quyết bồi thường.
Trên cơ sở thực tế cho thấy, trong những năm qua đã có không ít những vụ án oan sai.
Xảy ra tại một số tỉnh, địa phương, đại biểu Nguyễn Thị Thủy đã thẳng thắn đề cập đến công tác giải quyết bồi thường cho người bị hại.
Chúng ta đang thảo luận về luật bàn về trách nhiệm của nhà nước. Do đó tất cả những cơ quan nào đã góp phần vào quá trình làm oan người vô tội đều phải chịu trách nhiệm với những sai sót của mình và đều phải chịu trách nhiệm về việc bồi thường. Và chúng tôi cho rằng là tăng cường trách nhiệm của các cơ quan trong quá trình giải quyết vụ án, hướng tới một nền tư pháp không có oan sai.
Phải cần được xác định là một trong những mục tiêu hướng đến của luật này.
Bởi vì sẽ có những cái điều mà chúng ta không thể bồi thường được cho người dân.
Đó chính là khi niềm tin của người dân vào công lý bị mất mát.
Tôi đề nghị cũng nghiên cứu xem xét một số các cái trách nhiệm trong một số các trường hợp khác như.
Trường hợp người bị kết oán, oan đi tù, con cái không có người nuôi dưỡng.
Giáo dục chu đáo dẫn đến những hậu quả tệ nạn xã hội, gia đình tan nát.
Trường hợp người bị xử lý hành chính hoặc tố tụng thi hành án trái pháp luật.
Vì quá uất ức tủi nhục mà tự tử hoặc người thân thích của họ vì thế mà quyên sinh.
Hoặc là trường hợp bị bắt giam, kết án oan bị chết, dẫn đến phá sản doanh nghiệp.
Bị thiệt hại kinh tế, người lao động bị mất việc làm, vân vân.
Những trường hợp này dường như chưa được xác định trong danh mục thiệt hại và bồi thường.
Tôi đề nghị bổ sung trách nhiệm đôn đốc chỉ đạo xử lý theo thẩm quyền.
Hoặc đề nghị xử lý theo thẩm quyền đối với hành vi vi phạm hoặc.
Và không thực hiện nghiêm chỉnh các quy định bồi thường cho cá nhân, cơ quan tổ chức doanh nghiệp bị thiệt hại.
Báo cáo kết quả giám sát của Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho thấy.
Tình hình oan sai trong lĩnh vực tố tụng hình sự còn nhiều bức xúc, chưa được giải quyết thỏa đáng.
Các đại biểu cũng yêu cầu việc bồi thường phải trung thực và công khai, đúng pháp luật.
Vì vậy, dự thảo luật cần có những sửa đổi bổ sung quy định về cơ quan giải quyết bồi thường.
Theo hướng rõ ràng hơn, đồng thời quy định cụ thể chức năng nhiệm vụ với sự tham gia trực tiếp của các đơn vị liên quan.